Bên cạnh những ý kiến về tình hình phát triển kinh tế năm 2017, vấn đề nợ công, bội chi ngân sách nhà nước.
Thảo luận tại tổ về tình hình kinh tế xã hội sáng nay, nhiều đại biểu Quốc hội băn khoăn về tình trạng tỷ lệ sinh viên ra trường không tìm được việc làm ngày càng gia tăng.
Khoảng 200.000 sinh viên sau khi ra trường không có việc làm.
Trong khi đó, nhiều ngành nghề đang phát triển nhân lực là vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội đề cập trong phiên thảo luận tại tổ về tình hình kinh tế xã hội.
Theo nhiều đại biểu, đây là một vấn đề nhức nhối, gây lãng phí nguồn lực của xã hội.

Nghiệp ở nông thôn. Hơn bao giờ hết, đặt công ăn việc làm và thất nghiệp là mục tiêu kinh tế, chính trị xã hội hàng đầu. 7% dân số chúng ta đang sống ở nông thôn và phần lớn lực lượng lao động đang ở nông thôn.